Phó Thủ tướng Chính phủ Trịnh Đình Dũng cùng lãnh đạo các bộ ngành trung ương đã đến làm việc tại tỉnh Bạc Liêu.
Về tình hình quy hoạch sản xuất, xuất khẩu, tiêu thụ giống, tình hình cung cấp điện, tín dụng.
Và chính sách hỗ trợ lĩnh vực nuôi trồng, chế biến và tiêu thụ thủy sản.
Tại buổi làm việc, đoàn đã nghe lãnh đạo tỉnh Bạc Liêu và các tỉnh Cà Mau, Sóc Trăng.
Báo cáo tình hình quy hoạch sản xuất xuất khẩu, tiêu thụ giống, điện, tín dụng và chính sách hỗ trợ.
Trong lĩnh vực nuôi trồng thủy sản của tỉnh.
Trước đó, Phó Thủ tướng Trịnh Đình Dũng cùng đoàn công tác đã đến thăm mô hình nuôi tôm.
Tại tổ hợp tác nuôi trồng thủy sản 30 tháng 4 ở ấp Thống Nhất, xã Vĩnh Hậu, huyện Hòa Bình.
Đồng thời thăm mô hình nuôi tôm siêu thâm canh trong nhà kính của chi nhánh công ty Việt Úc.
Chi nhánh Bạc Liêu tại xã Vĩnh Thịnh, huyện Hòa Bình.